Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Công an huyện Như Thanh và Công an thị trấn Bến Sung bắt quả tang 31 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Bạch Lim.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông chứa ma túy tổng hợp ketamin, một đĩa sứ trắng bên trong còn bám dính nhiều ma túy tổng hợp dạng kẹo cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua xét nghiệm nhanh thì đã có 22 trên 31 trường hợp dương tính với các chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an, 5 đối tượng đứng ra tổ chức gồm Lê Văn Tuấn, Lê Văn Tráng, Phạm Văn Lộc, Phùng Ngọc Hưng và Hoàng Thị Huyền Trang đều trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Đây là các đối tượng cộng cán thường xuyên lên địa bàn thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh để tụ tập chơi bời, mua ma túy về các quán karaoke để tổ chức sử dụng. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.